Ngày 3 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Thuật, sinh năm 1981.
Ngụ tại xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc.
Đây là đối tượng đã gây ra cái chết cho chị Lê Thị Thu Liễu, sinh năm 1983.
Là vợ hờ của đối tượng này.
Trước đó khoảng 21 giờ ngày 27 tháng 2 năm 2023, sau khi tổ chức ăn nhậu tại nhà xong.
Giữa Thục và chị Liễu đã xảy ra cãi vã, đập phá đồ đạc trong nhà.
Bực tức bị chị Liễu chửi bới, thách thức nên Thuật đã lấy một sợi dây dù siết cổ chị Liễu.
Nghi ngờ chị Liễu giả chết, đối tượng kéo nạn nhân vào phòng rồi đi ngủ.
Do không biết chị Liễu đã tử vong nên khoảng 1 giờ sáng ngày 28 tháng 2, đối tượng đã ra khỏi nhà.
Chiều cùng ngày, đối tượng về và phát hiện chị Liễu đã tử vong.
Làm việc với cơ quan điều tra, do lo sợ việc mình đã gây ra cái chết cho chị Liễu.
Nên đối tượng Thuật đã nhiều lần quanh co, khai báo gian dối, không thừa nhận hành vi giết chị Liễu.
Nhưng với những tài liệu chứng cứ thu thập được và kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Ở quá trình hỏi cung bị can với những lập luận sắc bén của cơ quan điều tra, đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết, đơn vị đã bắt giữ Ngô Quang Anh, sinh năm 1990.
Cư trú tại phường Đông Hưng Thuận, quận 12, tp hcm về hành vi sử dụng hình ảnh nhạy cảm.
Với mục đích cưỡng dâm, cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, vào lúc 22h50 ngày 1 tháng 6.
Năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Gò Vấp.
Tiến hành kiểm tra hành chính một khách sạn trên địa bàn quận Gò Vấp.
Phát hiện đối tượng Ngô Quang Anh đang có hành vi cưỡng ép người phụ nữ quan hệ tình dục.
Qua đấu tranh, đối tượng Ngô Quang Anh đã khai nhận đã nhắn tin gửi ảnh khỏa thân.
Và yêu cầu người phụ nữ phải cho quan hệ tình dục.
Nếu không cho thì Quang Anh sẽ đăng hình ảnh khỏa thân lên mạng và gửi cho gia đình người phụ nữ biết.
Do sợ hãi, chị yêu cầu sẽ đưa cho Quang Anh chiếc nhẫn trị giá 120 triệu đồng để xóa ảnh.
Nhưng Quang Anh không đồng ý mà ép buộc chị đến khách sạn để quan hệ tình dục.
Phục vụ theo những yêu cầu biến thái, bệnh hoạn thì mới chịu xóa ảnh và clip nhạy cảm.
Khi đến khách sạn, đối tượng yêu cầu sau khi quan hệ tình dục xong.
Sẽ lấy tài sản của người phụ nữ gồm 10 triệu đồng và một chiếc nhẫn, một chiếc vòng đeo tay.
Trong lúc Quang Anh tiếp tục thực hiện hành vi đồi bại thì bị công an vào kiểm tra phát hiện.
Kiểm tra điện thoại, laptop, máy tính bảng của Ngô Quang Anh phát hiện nhiều hình ảnh, clip nhạy cảm.
Của nhiều gái bán dâm cho đối tượng quay lén nhiều tin nhắn gạ gẫm nhiều phụ nữ để quan hệ tình dục.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đề nghị ai là nạn nhân của đối tượng này.
Đến trình báo với cơ quan công an địa phương hoặc liên hệ trực tiếp với cán bộ Nguyễn Thế Vinh.
Phó đội trưởng đội trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm để được hướng dẫn giải quyết.
Liên quan đến vụ cháy nhà ở Đồng Nai khiến cho 7 người bị thương.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đến ghi nhận thông tin tại các bệnh viện.
Đang tiếp nhận điều trị 5 bệnh nhân được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa Bà Rịa.
Lên thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Kính thưa quý vị, theo thông tin ban đầu, 3 trong số 7 bệnh nhân trong vụ cháy.
Tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai sáng hôm nay 3 tháng 6 đã được nhập vào khoa cấp cứu.
Của bệnh viện Chợ Rẫy.
Theo các bác sĩ thì các bệnh nhân này đều nhập viện trong tình trạng bỏng nặng.
Nhiều vùng trên cơ thể, hôn mê sâu.
Và hiện nay thì các bác sĩ liên chuyên khoa của bệnh viện đang hội chẩn cho các bệnh nhân này.
Giờ 30 sáng, Bệnh viện Chợ Rẫy nhận được thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Bà Rịa.
Về các trường hợp cần hỗ trợ do tai nạn bỏng.
Ngay sau đó, các bác sĩ khoa bỏng Bệnh viện Chợ Rẫy đã hội chẩn với Bệnh viện Đa khoa Bà Rịa.
Đánh giá sàng lọc và xác định sẽ có 7 đến 8 ca chuyển về thành phố Hồ Chí Minh điều trị.
9 giờ 45 phút, ba nạn nhân của vụ cháy tại Đồng Nai đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bà Rịa.
Được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy.

Tuy nhiên, cả ba trường hợp này đều nặng, tiên lượng thì rất khó đoán.
Trường hợp nam mà sinh năm 77 thì có lẽ nặng nhất.
Thì chắc thông tin tiếp theo thì từ từ chúng ta sẽ cập nhật.
Cũng trong vụ việc này, hai nạn nhân là nam 13 tuổi và 15 tuổi.
Được Bệnh viện Đa khoa Bà Rịa chuyển thẳng lên Bệnh viện Nhi Đồng 2 để cấp cứu.
Đánh giá ban đầu, cả hai bệnh nhân đều có tiên lượng dè dặt và đang được tích cực điều trị.
Thứ nhất là bé 13 tuổi, diện tích là phỏng là 60%, độ 2 3 phỏng do lửa.
Bé thứ hai là bé 15 tuổi nam thì cũng diện tích phỏng cũng khoảng 60%, thì cũng phỏng độ 2-3 cũng do lửa.
Thì tình hình hiện tại là hai bé bị phỏng nhưng mà phỏng 60%, tuy nhiên là phỏng ở vùng đầu mặt cổ.
Thì cần phải bảo vệ hô hấp nên các bé là được đặt nội khí quản để kiểm soát đường thở.
Đồng thời là chống sốc phỏng.
Chúng tôi đang cố gắng khẩn trương, tích cực để mà cấp cứu điều trị cho bé.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 5 giờ 30 ngày 3 tháng 6.
Tại khu nhà trọ.
Gồm 15 phòng ở ấp 2, xã Phước Bình, huyện Long Thành, đối tượng Nguyễn Trí Hiếu, quê thành phố Cần Thơ.
Ở phòng trọ số 10 đã dùng xăng đốt phòng trọ số 3, có 6 người gồm 2 nữ và 4 nam.
Hậu quả làm 7 người bị thương nặng.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.
Liên quan đến vụ việc người chồng đánh vợ dã man bằng cán chổi rồi kéo lê trên đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã tiến hành bắt khẩn cấp.
và ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Ngọc Khoa, sinh năm 1976.
Trú tại ấp Phú Trường Yên, xã Song Phú, huyện Tam Bình để điều tra.
Trước đó, một đoạn clip được phát tán trên mạng xã hội vào ngày 29 tháng 5.
Dài khoảng 90 giây, quay lại cảnh một người đàn ông cầm chổi đánh liên tiếp vào vùng đầu.
Vào thân thể của một người phụ nữ ở con đường cạnh bờ kênh.
Ngay sau đó, vụ việc được xác định xảy ra tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Nạn nhân là vợ sống chung nhà với Nguyễn Ngọc Khoa.
Sau khi xảy ra vụ việc, người thân của Khoa can ngăn nhưng không được.
Nên đã dùng điện thoại quay lại clip và đăng tải lên mạng xã hội.
Quá trình làm việc, Nguyễn Ngọc Khoa đã thừa nhận do bị vợ cằn nhằn.
Về việc Khoa cho mượn tiền mà chưa lấy lại được.
Lúc này do đã uống rượu, không kiềm chế được cơn giận.
Nên Khoa đã dùng chổi đánh tới tấp vào người vợ.
Quá trình xác minh, trước đó Khoa đã nhiều lần hành hạ vợ mình.
Nông Văn Thực sinh năm 1969.
Đối tượng đã gây ra nhiều vụ ném đá vào xe khách du lịch.
Ở đỉnh núi Phía Bắc, xã Thành Công, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Trong thời gian vừa qua, vừa bị cơ quan công an bắt giữ.
Trong quá trình truy bắt, đối tượng đã dùng dao nhọn với ý định chống trả.
Nhưng sau đó đã bị tổ công tác khống chế và bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, Thực là đối tượng đã có một tiền án.
Về tội cướp tài sản vào năm 1996 với án phạt 12 năm tù giam.
Sau khi trở về địa phương, Thực sống lang thang trên núi Phia Ốc.
Từ cuối năm 2022 đến tháng 5 năm 2023.
Thực đã xếp đá thành từng đống nhỏ để trên đồi cây.
Bẻ cành cây tạo thành các điểm ẩn nấp, xếp đá to ra mặt đường.
Để ngăn cản các phương tiện đi lên đỉnh núi.
Đáng chú ý, Thực đã từng hành hung một nhân viên bảo vệ khoáng sản.
Khi người này đi tuần tra tại khu vực đỉnh núi Phiêu Ốc.
Và nhiều lần ném đá vào các xe chở khách lên núi Phiêu Ốc.
Gây hư hỏng xe và gây tâm lý hoang mang cho khách du lịch.
Tại cơ quan công an, Thực đã khai nhận hành vi phạm tội.
Nhiều lần ném đá vào người dân và khách du lịch với mục đích để ngăn cản.
Không muốn cho người khác đến thắp hương làm lễ tại miếu hoang trên đỉnh núi Phiêu Ắc.
Lực lượng chức năng công an Sơn La vừa phát hiện và bắt giữ bốn đối tượng.
Có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Cụ thể vào chiều tối ngày hôm qua mùng 2 tháng 6.
Tại bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát.
98A 57632 phát hiện và bắt quả tang bốn đối tượng.

Trong đó một viên đã lên nòng.
Tại cơ quan công an, Kiên khai nhận.
Đây là súng của Kiên mang đi để phòng thân từ Bắc Ninh lên Điện Biên.
Khi đang trên đường trở về thì bị phát hiện và bắt giữ.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Từ nước ngoài qua đường hàng không về cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Sau đó vận chuyển vào Đồng Nai tiêu thụ.
Vừa được công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Hà Nội.
Và Cục Hải quan Hà Nội đấu tranh triệt xóa.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 26 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp.
Với các đơn vị chức năng bắt quả tang đối tượng Vũ Minh Phúc.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, khi đang nhận xong kiện hàng chuyển phát.
Bên trong có khoảng 17 viên ma túy tổng hợp.
Tại địa bàn phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Toàn bộ số ma túy tổng hợp này được các đối tượng ngụy trang.
Trong 24 hộp nhựa hình tròn trụ.
Phía trên có chứa một loại kem màu trắng.
Bước đầu Phúc khai nhận số ma túy trên được gửi từ nước ngoài.
Về cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Sau đó được chuyển phát vào địa bàn thành phố Biên Hòa.
Rồi tiếp tục vận chuyển số ma túy cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tỉnh Bình Dương để tiêu thụ. Cách đây khoảng nửa tháng thì Duy có đề cập với tôi mua sim rác về đăng ký để mà nhận hàng.
tại tỉnh bình dương để tiêu thụ
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt khẩn cấp.
Đối tượng Trần Văn Tuấn, 28 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan công an xác định Tuấn là đối tượng thường sử dụng ma túy chung với Phúc.
Và có vai trò giúp sức cho Phúc trong việc mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.